Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vào sáng nay vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Huỳnh Văn Cảnh.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi về tội giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2015 đến tháng 8 năm 2019, Cảnh được giao nhiệm vụ làm phó giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Rồi đến giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Vì mục đích tư lợi cá nhân, Cảnh đã tự ý cập nhật thông tin của người thân quen, thông tin về thửa đất vào phôi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi giả chữ ký của các lãnh đạo Ủy ban nhân dân, lãnh đạo văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất huyện Ngọc Hồi để làm giả 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ngoài ra, Cảnh còn dùng thủ đoạn gian dối trong việc bán đất để chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền 120 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Cảnh 13 năm 6 tháng tù giam về tội giả mạo trong công tác và 3 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.